Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép vừa bị lực lượng chức năng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận triệt phá thành công.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận mà lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ được.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 9 tháng 7, trên quốc lộ 55, trước Ủy ban Nhân dân xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, công an tỉnh Bình Thuận và công an xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân.
Tiến hành chặn xe ô tô biển kiểm soát 86A 16600 màu trắng hiệu Innova do tài xế Nguyễn Quốc Duy.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú khu phố 3, phường Tân Thiện, thị xã La Ghi điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe còn chở thêm hai đối tượng, gồm đối tượng Võ Minh Việt, sinh năm 1987, trú tại khu phố 4, phường Bình Tân, thị xã La Ghi.
Và Hồ Viết Hoang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tan vật có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng mình vào thành phố Hồ Chí Minh để mua 5 túi ma túy với giá khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về tại địa bàn xã La Ghi để phân phối và tiêu thụ ở nhiều địa phương trong tỉnh và tỉnh lân cận.
Được biết, Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ, tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng này tiếp tục móc nối, mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi và tạo thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 giờ 50 phút, xe tải biển số 54Z1418 chưa rõ người điều khiển lưu thông theo hướng Dầu Giây, Đà Lạt.
Khi đến đoạn đường ở ấp Nguyễn Thái Học, xã Bàu Hàm 2, huyện Thống Nhất đã va chạm với xe đầu kéo biển số 48H00717 do tài xế Nguyễn Trọng Nguyên, 42 tuổi, điều khiển kéo theo rơ móc biển số 49R00518 lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến xe tải biển số 54Z1418 bị văng ngược trở lại, lật xuống đường và biến dạng phần đầu xe.
Hai người trên xe tải bị thương nặng, mắc kẹt trong xe, được người dân giải cứu đưa đi bệnh viện.
Còn xe đầu kéo bị bể phần đầu bên trái.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để bảo vệ hiện trường và điều tiết giao thông.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 9 tháng 7, Công an quận Tân Bình đang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành điều tra, lấy lời khai nhân chứng.
Làm rõ vụ đôi nam nữ tử vong bất thường trong phòng trọ trên đường Giải Phóng thuộc quận Tân Bình.
Thông tin ban đầu vào sáng cùng ngày, người thuê trọ tại căn nhà trên đường Giải Phóng, quận Tân Bình.
Thấy căn phòng người đàn ông sinh năm 1975 quê tỉnh Hưng Yên khóa phía trong không mở cửa như mọi hôm.
Sau khi gọi cửa không thấy ai trả lời và nhận thấy có bất thường nên đã báo cho chủ nhà cùng các cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt phá cửa vào bên trong thì phát hiện người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ.
Và một cô gái 33 tuổi tạm trú tại quận Tân Bình cũng đã tử vong.
Riêng cô gái còn có vết thương ở cổ.
Lực lượng công an sau đó đã phong tỏa hiện trường, tiến hành khám nghiệm tử thi để điều tra vụ việc.
Ngày 9 tháng 7, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ người đàn ông tử vong.
Trong tư thế úp mặt vào hồ cá tại căn nhà trong hẻm trên đường số 15 thuộc khu phố 10, phường Bình Hưng Hòa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng động hô hoáng của người trong căn nhà.
Tại hẻm 47 đường số 15 phường Bình Hưng Hòa.
Khi chạy đến kiểm tra thì phát hiện một người đàn ông ngoài 40 tuổi nằm úp mặt vào hồ cá đã tử vong.
vụ bị được thông báo đến cơ quan chức năng

Công an quận Bình Tân, tp hcm sau đó có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Thông tin ban đầu, người trong nhà nói trên sống khép kín, ít giao tiếp với người dân xung quanh.
Người đàn ông tử vong là người quen của chủ căn nhà này.
Trước đó nạn nhân và những người trong căn nhà này nhậu chung với nhau, sau đó thì phát hiện sự việc như trên.
Tối qua, Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tuyên truyền.
Vận động người dân thành phố nâng cao ý thức, chung tay góp sức với lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và giảm thiểu những tai nạn trên địa bàn của thành phố.
Cụ thể, đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an thành phố.
Đã phối hợp với Công an quận 5 và quận 10 tổ chức tuyên truyền tại các nhà hàng, quán karaoke.
Các điểm kinh doanh ăn uống có sử dụng rượu bia, về các quy định nhắc nhở khách hàng đến ăn uống.
Chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Không điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã uống rượu bia.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông vận động chủ quán cam kết trên banner nội dung.
Không lái xe sau khi uống rượu bia tại vị trí trong và khu vực giữ xe của quán.
Quán cũng có hình thức giữ xe qua đêm, hỗ trợ đặt taxi để khách ra về an toàn cho bản thân.
Và những người tham gia giao thông khác.
Qua công tác tuyên truyền vận động tại quận 5 và quận 10 đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của hầu hết chủ quán.
Thưa quý vị, lực lượng cảnh khuyến chó nghiệp vụ đã dần trở thành là một lực lượng quan trọng.
Tham gia tích cực vào công cuộc đấu tranh giữ gìn an ninh trật tự.
Và trong chương trình ngày hôm nay, mời quý vị cùng làm quen với những chiến sĩ đặc biệt.
Tại phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Thuận.
Chó nghiệp vụ là những chú chó được tuyển chọn, huấn luyện đặc biệt.
Để phục vụ các hoạt động nghiệp vụ trong lực lượng cảnh sát.
Đây là lực lượng tham gia chiến đấu, phục vụ nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Nên việc lựa chọn chó giống nghiệp vụ rất khắt khe.
Đây là những bài tập hàng ngày mà những chú chó nghiệp vụ.
Tại phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bình Thuận thường xuyên luyện tập.
Để có thể tham gia vào các nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Các bài tập chui cống, leo thang hay vượt rào.
Những chú chó nghiệp vụ đều hoàn thành rất tốt.
Để thực hành nhuần nhuyễn các bài tập này.
Những chú chó này phải trải qua thời gian dài luyện tập.
Và sự hướng dẫn của các chiến sĩ huấn luyện.
Ở đây là ba chó bảo vệ.
Một con là về chuyên kho ma túy.
Hằng ngày thì cũng huấn luyện cho cái chó này.
Để thuần thục với các động tác cơ bản.
Để tăng cái mức trung thành với lại nghe mệnh lệnh của chủ.
Và huấn luyện thêm những cái tình huống chuyên kho.
Để phát triển thêm kỹ năng để phục vụ chiến đấu.
Sau khi huấn luyện, các chú chó nghiệp vụ có khả năng phân biệt.
Được đồng đội và các đối tượng nghi vấn.
Ngoài việc hỗ trợ lực lượng cảnh sát tham gia tấn công trấn áp tội phạm.
Những chú chó nghiệp vụ còn được sử dụng để tham gia phát hiện ma túy.
Phát hiện thuốc nổ, tìm kiếm cứu nạn và phục vụ các hoạt động nghiệp vụ khác.
Chó nghiệp vụ này nó cũng có những cái đặc tính giống như một con người.
Vì nó có cảm xúc.
Và khi huấn luyện thì cũng.
Rất là vất vả, thời gian đầu rất là vất vả.
Nhưng mà khi sau này thì đã được trải qua huấn luyện rồi.
Thì chó nghiệp vụ này đã thành thục hơn và nghe lời chủ hơn.
Và thực hiện những động tác cơ bản hoặc là những chuyên khoa đã huấn luyện.
Thì chó nghiệp vụ đã làm tốt hơn và luôn sẵn sàng trong mọi tình huống.
Và chúng tôi coi chó nghiệp vụ này là những người đồng đội từ khi.
Có những chú chó nghiệp vụ này về đơn vị địa phương đã tổ chức huấn luyện.
Và đưa vào các ca tuần tra kiểm soát.
Và cùng với đó là phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Và để chủ động đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Cũng như là chủ động trong huấn luyện để khi có lệnh yêu cầu của đồng chí giám đốc.
Hoặc là khi có sự yêu cầu hỗ trợ của công an.
Các đơn vị địa phương thì tổ chó nghiệp vụ luôn sẵn sàng để ra quân trấn áp tội phạm.
Trải qua thời gian huấn luyện và chiến đấu.
Những chiến sĩ đặc biệt này đã sát cánh cùng lực lượng cảnh sát cơ động.
và đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tham gia vào nhiều chuyên án.
Các đợt tấn công trấn áp tội phạm.
Với sự huấn luyện bài bản của đội ngũ quản lý và sử dụng động vật nghiệp vụ.
Tin tưởng rằng những chiến sĩ đặc biệt sẽ ngày càng tinh thông nghiệp.
Vụ là người bạn đồng hành.
Cùng lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, công an tỉnh nói chung tham gia tuần tra kiểm soát.
Đấu tranh trấn áp tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giữ bình yên cho nhân dân.
Mới đây tại Ủy ban Nhân dân thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Tòa án Nhân dân huyện Con Plong đã tổ chức xét xử lưu động vụ án hình sự sơ thẩm.
Đối với các đối tượng có hành vi vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2022, Nguyễn Quang Thịnh cùng A Tây, Phạm Văn Nguyện và A Linh.
Vào rừng tự nhiên tại khoảnh 13 tiểu khu 486 lâm phần thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân.
Thị trấn Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum khai thác trái phép tổng cộng 18 cây gỗ.
Chủng loại từ nhóm 5 đến nhóm 8 với tổng khối lượng là 19,105 mét khối để xây dựng nhà.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quang Thịnh 30 tháng tù.
A Tây 24 tháng tù, Phạm Văn Nguyện 18 tháng tù, A Linh 9 tháng tù cho hưởng án treo.
Tất cả đều về tội danh vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.